Sáng nay, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2017, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2018.
Trong đó có kết hợp thảo luận cùng báo cáo về kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2017, quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Như So, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đặt câu hỏi.
Sức khỏe của doanh nghiệp và đời sống của người dân có thực sự được cải thiện song hành với tốc độ tăng trưởng GDP?
Cả ba mũi nhọn giải quyết bài toán bền vững của nền kinh tế gồm phát triển doanh nghiệp tư nhân, năng suất lao động, hỗ trợ tái cơ cấu nông nghiệp.
Theo đại biểu đều đang bộc lộ một số vấn đề.
Về phát triển kinh tế tư nhân, một điểm nhấn quan trọng năm 2017 là khi Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ra nghị quyết số 10 xác định kinh tế tư nhân là động lực quan trọng của nền kinh tế.
Chính phủ đã có các nghị quyết 19 và nghị quyết 35 cải thiện môi trường kinh doanh.
Đã tác động đến nền kinh tế, đặc biệt là khu vực tư nhân tăng cả về số lượng và vốn.
Tuy nhiên, hiện mới chỉ có 56% doanh nghiệp đăng ký đang hoạt động và cũng chỉ có 47,3 hoạt động có lãi.
Trong kết cấu phần vượt thu ngân sách cũng chủ yếu từ tài nguyên đất dầu thô.
Cổ tức và lợi nhuận còn lại của các doanh nghiệp nhà nước mà không phải xuất phát từ khu vực sản xuất.
Kinh doanh, kinh tế tư nhân vẫn được ví như một đội quân thuyền thủng mà gặp gió sẽ khó có thể chịu được.
Cũng cho ý kiến về vấn đề này, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho rằng chính phủ phải tập trung cao độ.
Chỉ đạo điều hành vĩ mô, định hướng đầu tư mạnh mẽ xây dựng cơ sở hạ tầng, nhất là hạ tầng kết nối.
Nhằm tạo ra và khai thông các huyết mạch cho nền kinh tế xã hội, để các tế bào kinh tế xã hội được hình thành.
Nuôi dưỡng, phát triển, mang lại sự phồn vinh cho đất nước.
Hai tổ giúp việc và một ban tư vấn chính sách. Tuy nhiên, còn nhiều nội dung Thủ tướng đã chỉ đạo nhưng cấp được giao.
Vẫn án binh bất động. Theo tôi, cần phải thực hiện chính sách đếm từng việc để đánh giá mức độ tuân thủ.
Của người đứng đầu bộ ngành địa phương mới có thể truy cứu được trách nhiệm nếu không hoàn thành nhiệm vụ.
Mới hạn chế được tình trạng.
Trên nóng, dưới nóng, giữa lạnh như hiện nay.
Trong một ngày rưỡi thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Rất nhiều vấn đề quan trọng của đất nước được đưa ra bàn thảo như tăng trưởng kinh tế.
Chất lượng đời sống nhân dân, an sinh xã hội, phát triển kinh tế giáo dục đã được các đại biểu thảo luận.